Trong trận lũ ngày 1 tháng 11 vừa qua, trên địa bàn huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có một người chết.
Hai người bị thương, hơn 2.140 căn nhà bị ngập, hàng trăm hecta hoa màu bị thiệt hại.
Hàng nghìn con gia súc gia cầm bị chết. Thiệt hại ước tính lên đến hàng chục tỷ đồng.
Ngay sau khi nước rút, các lực lượng vũ trang đã về giúp dân khắc phục hậu quả do lũ.
Thôn Bích Giang, xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị được xem là bị ngập lụt nặng nhất.
Ở huyện Cam Lộ, mọi đồ đạc, động vật nuôi của các hộ dân nơi đây đều bị lũ cuốn trôi.
Giờ chỉ còn lại như thế này.
Dâng lên tôi đã dọn không kịp và gia đình tôi đã trôi những gà và vịt và có hai tạ lúa. Nói chung trong nhà tôi thì trôi hết. Sáng nay nước rút thì mấy chú bộ đội vào giúp cho gia đình tôi thì rất là nhiệt tình. Tôi cũng cảm ơn mấy chú bộ đội rất nhiều. Ngay sau khi.
Rút, sư đoàn 968 thuộc quân khu 4 đã điều động hơn.
Các xã bị ngập lụt ở huyện Cam Lộ giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Trong đó ưu tiên dọn dẹp đường giao thông, các khu sinh hoạt cộng đồng và trường học.
Chúng tôi đã tập trung vào để giúp các hộ gia đình, đặc biệt là các gia đình mà khó khăn về con người.
Các gia đình chính sách, các gia đình mà có thiệt hại lớn về lũ vừa qua.
Để chúng tôi giúp nhân dân nhanh chóng để khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.
Bên cạnh lực lượng quân đội, nhiều lực lượng chức năng khác cũng đã về giúp người dân.
Nhanh chóng khắc phục hậu quả lũ lụt, ổn định cuộc sống.
Với cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang, niềm tự hào và hạnh phúc nhất mà họ có được.
Chính là sự tin tưởng và yêu mến của nhân dân.